Với nhiều người dân thủ đô thì có lẽ là ngày 7 tháng 3 là một ngày đáng nhớ.
Bởi khi nghe tin có một người ở Hà Nội nhiễm COVID-19.
Họ đã tranh nhau đến các hàng tạp hóa, siêu thị để mua đồ tích trữ phòng dịch.
Tuy nhiên, 2 ngày qua tại nhiều siêu thị hệ thống phân phối.
Cũng như các chợ lớn nhỏ trong thành phố, sức mua đã giảm rõ rệt.
Trong khi đó, lượng hàng hóa được cung ứng khá dồi dào và giá thì lại ổn định.
Ngày mùng 7, những thùng mì chưa kịp trưng lên kệ đã bị khách hàng tranh nhau thu gom hết.
Hay tại quầy thanh toán, người người xếp hàng nối nhau dài dằng dặc.
Hôm nay, tại siêu thị này, người xếp hàng thanh toán không còn dài như hôm trước.
Không khí mua sắm đã trở lại ổn định.
Các quầy hàng mì gói, dầu ăn, cá tươi, rau củ, trái cây được chất đầy.
Người mua có thể thoải mái lựa chọn.
mình đi sân sân mình đi sân
Mình đi thấy gần như là tất cả các cái mặt hàng, đặc biệt là các cái mặt hàng diệt khuẩn, nước rửa tay này, rồi là khăn ướt có cồn và các cái mặt hàng nhu yếu phẩm thì rất là đầy đủ.
Và lượng mua thì cũng mình nghĩ là cũng giảm hơn những cái ngày đầu tiên sau khi mà biết dịch như là khoảng 2-3 ngày trước.
Hôm nay tôi mua thì ví dụ như là mua một số đồ ăn ở đông lạnh như tôm, cua, cá đấy.
Với lại một ít đồ khô, mì.
Hoặc là các cái gia vị ngắn ngày đấy, mua khoảng ngắn ngày vài ngày thôi.
Thống kê của Sở Công Thương Hà Nội, hiện toàn thành phố có 445 chợ, 26 trung tâm thương mại, 142 siêu thị, 1.800 cửa hàng tiện ích và một số lượng lớn doanh nghiệp bán hàng online.
Nguồn hàng tại các đơn vị này đều được cung ứng kịp thời và đầy đủ, giá ổn định.
Có thể nói là ngày thứ bảy thì có sự tăng đột biến về cái nhu cầu mua sắm của.
Con tập trung vào những mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Tuy nhiên đến Chủ nhật và đến thời điểm ngày hôm nay thì cái nhịp mua sắm đã trở lại bình thường.
Từng siêu thị đã tăng cái mức dự trữ hàng hóa từ 3 đến 5 lần.
Và tổng kho là chúng tôi chuẩn bị tập trung vào những mặt hàng tiêu dùng thiết yếu tăng 10 lần.
Và như vậy thì chúng tôi tự tin về cái việc là sẽ đáp ứng đầy đủ hàng hóa cho bà con mua sắm tại Hà Nội.
Trước tình hình dịch bệnh.
Hiện các siêu thị đã tăng thời gian mở cửa từ 6 giờ và đóng cửa khoảng 23 giờ.
Tuy nhiên, để triển khai hiệu quả các biện pháp nhằm bảo đảm nguồn cung hàng hóa cho thị trường Hà Nội.
Trong thời điểm này, người dân không quá lo lắng mua đồ dự trữ với khối lượng lớn.
Chỉ nên mua lượng vừa đủ cho gia đình vì nguồn cung hàng hóa rất dồi dào và tươi ngon.